Tại công viên Xà No, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, Ban chỉ đạo liên ngành về vệ sinh an toàn thực phẩm tỉnh Hậu Giang đã tổ chức lễ phát động.
Tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2019 với chủ đề Nói không với thực phẩm giả, thực phẩm kém chất lượng, bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm nay với nhiều hoạt động thiết thực nhằm huy động toàn thể nhân dân, các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương. Đảm bảo chất lượng.
Các ban ngành liên quan và cả cộng đồng tham gia tích cực phòng chống mất an toàn thực phẩm, không dùng thực phẩm giả, thực phẩm kém chất lượng.
Tố giác vi phạm và xử lý vi phạm các quy định về an toàn thực phẩm và lập lại kỷ cương trong lĩnh vực sản xuất thực phẩm, kinh doanh thực phẩm, dịch vụ ăn uống.
Đặc biệt là người sản xuất kinh doanh thực phẩm phải thực sự nâng cao trách nhiệm và cam kết chấp hành đầy đủ các quy định về bảo đảm an toàn thực phẩm.
Người tiêu dùng nhận thức đúng, kiên quyết tẩy chay, không mua các sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.